Về trụ sở để điều tra làm rõ. Tại cơ quan điều tra, Hiếu khai nhận số động vật trên được đối tượng mua của một số đối tượng chuyên săn bắn, trộm trong rừng và đang trên đường vận chuyển về để tiêu thụ.